Trong cuộc gặp trực tiếp với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tại một căn cứ quân sự ở Tel Aviv.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã kêu gọi Israel tìm mọi giải pháp giảm thiểu tối đa thương vong cho dân thường.
Và duy trì lộ trình hướng tới thành lập nhà nước Palestine độc lập.
Tại cuộc gặp, ông Blinken đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tránh gây hại cho dân thường.
Và bảo vệ hạ tầng cơ sở dân sự ở dải Gaza.
Ngoài nỗ lực giảm căng thẳng trong khu vực, người đứng đầu Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đề cập tới kế hoạch.
Quản trị tương lai đối với Gaza.
Ông Blinken tái khẳng định sự cần thiết đảm bảo hòa bình lâu dài và bền vững cho Israel và khu vực.
Trong đó có việc thành lập nhà nước Palestine.
Trước khi tới Israel, ông Blinken đã có cuộc hội đàm với đại diện các nước láng giềng Ả Rập của Israel.
Về kế hoạch quản trị tương lai của Gaza.
Ông cũng dự kiến gặp gỡ gia đình các con tin bị Hamas bắt giữ và thảo luận về những nỗ lực.
Để các con tin được trả tự do.
Theo chính phủ Israel, có khoảng 240 người bị bắt làm con tin kể từ ngày 7 tháng 10.
Thời điểm bùng nổ xung đột Hamas-Israel.
Trong số này, có 132 người vẫn đang bị giam giữ ở Gaza và có 25 người đã thiệt mạng.